Tính đến 16 giờ chiều ngày hôm nay, 12 người bị mất tích trong vụ lũ ống gây sạt lở đất ở thôn 1, xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam vẫn chưa được tìm thấy.
Hiện khu vực này đang có mưa lớn và tiềm ẩn nhiều nguy cơ sạt lở.
Để bảo đảm an toàn cho các lực lượng cũng như nhanh chóng tìm thấy những người còn mất tích, các chuyên gia địa chất đã được huy động để hỗ trợ công tác tìm kiếm.
Để nhanh chóng tìm thấy được 12 nạn nhân mất tích, các lực lượng chức năng đã đưa thêm 4 máy đào lớn và 3 máy bơm nước công suất lớn vào hiện trường để rửa trôi lớp bùn đất.
Ngoài ra, một đội tìm kiếm cũng được huy động bằng cano và xuồng phao đến khu vực sông Leng, sông Chanh để mở rộng phạm vi tìm kiếm, vì có thể một số nạn nhân đã bị cuốn xuống sông.
Hiện theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn Quảng Nam, khu vực này đã và đang có mưa lớn.
Để bảo đảm an toàn cho các lực lượng đang thực hiện công tác đào bới tìm kiếm nạn nhân mất tích, các chuyên gia địa chất đã được huy động để cảnh báo nguy cơ sạt lở.
Hơn nữa, lực lượng công an bắt đầu phong tỏa để những người không liên quan đến công tác tìm kiếm sẽ không được vào hiện trường nhằm bảo đảm an toàn và thuận tiện cho việc tìm kiếm.